Tại thành phố Đà Nẵng, Quỹ hỗ trợ phòng tránh thiên tai miền Trung vừa kỷ niệm 10 năm hoạt động.
Và tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề kết nối sức mạnh cộng đồng giảm nhẹ thiên tai.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch quỹ.
Sau 10 năm hoạt động, Quỹ hỗ trợ phòng tránh thiên tai miền Trung đã vận động tài trợ được trên 300 tỷ đồng.
Hỗ trợ xây dựng và đưa vào sử dụng 93 công trình công cộng phòng tránh thiên tai.
Sửa chữa 67 trường học bị hư hỏng do thiên tai tại 10 tỉnh, tổ chức 85 đội xung kích cứu hộ.
Cấp thôn xã, tạo điều kiện cho phụ nữ nghèo vay vốn, tặng 110 học bổng cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Từ năm 2019, quỹ được đổi tên thành Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai. Mở.
Động từ miền Trung ra cả nước, đem lại hiệu quả thiết thực cho người dân vùng thiên tai.
Góp phần nâng cao trách nhiệm và ý thức chủ động tham gia của cộng đồng và toàn xã hội trong công tác phòng chống thiên tai.